Để tháo gỡ khó khăn về việc giải quyết cấp giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội.
Đối với người lao động mắc COVID-19, Bộ Y tế đã đề xuất với Chính phủ ban hành nghị quyết công nhận.
Loại giấy tờ có giá trị như là giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội.
Để bảo hiểm xã hội căn cứ làm hồ sơ hưởng chế độ ốm đau đối với người lao động bị mắc COVID-19. Các giấy tờ này bao gồm quyết định cách ly tại nhà do chính quyền địa phương cấp, xác nhận hoàn thành thời gian cách ly do chính quyền địa phương cấp, giấy xét nghiệm test nhanh hoặc PCR có kết quả dương tính với SARS-CoV-2 do.
Các cơ sở y tế có thẩm quyền cấp, giấy xác nhận bị mắc COVID-19 của trạm y tế cấp xã, trạm y tế lưu động, y tế cơ quan doanh nghiệp và tương đương cấp, giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội do trạm.
Y tế xã, trạm y tế lưu động cấp nhưng cấp lùi lại thời gian trước đó người lao động đã nghỉ việc để điều trị COVID-19 tại nhà.
Quyết định phê duyệt danh sách hoàn thành cách ly y tế tập trung.
Phiếu xác nhận đã điều trị COVID-19 của các bệnh viện dã chiến.